Theo báo cáo của Sở Công Thương tỉnh Bắc Giang, đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bắc Giang đã tiêu thụ gần 145.000 tấn vải, trong đó xuất khẩu sang Trung Quốc chiếm gần 1/3 tổng sản lượng.
Mùa thu hoạch này, vải Bắc Giang đã có mặt tại nhiều thị trường trên thế giới, trong đó thị trường chính gồm Trung Quốc, Thái Lan, Singapore, Australia, Mỹ, Nhật và châu Âu.
Đến thời điểm hiện tại, Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu quả vải Việt Nam nhiều nhất với gần 46 tấn, đạt gần 1/3 tổng sản lượng vải tiêu thụ.
Bên cạnh đó, tổng doanh thu mùa vải ước đạt hơn 3.900 tỷ đồng, trong đó các dịch vụ hỗ trợ như ngân hàng, vận tải, đá cây, thùng xốp cũng đạt gần 1.600 tỷ đồng.